Ngày 8 tháng 10, Công ty Điện lực Lâm Đồng tổ chức khánh thành và đưa vào vận hành công trình.
Ngầm hóa và tăng cường công suất lưới điện trung hạ thế thành phố Đà Lạt giai đoạn 2.
Tính đến nay, toàn thành phố Đà Lạt đã ngầm hóa trung hạ áp được 81 km.
Dự án ngầm hóa và tăng cường công suất lưới điện trung hạ thế thành phố Đà Lạt giai đoạn 2.
Khởi công tháng 3 năm 2020, hiện đã đưa vào vận hành 30 trạm biến áp.
Hơn 32 km đường dây trung thế và hạ thế, trong đó ngầm hóa hơn 10 km đường cáp với tổng mức đầu tư 65 tỷ đồng.
Trước đó, dự án giai đoạn 1 được đưa vào vận hành năm 2003 đã xây dựng mới 31 km cáp ngầm.
49 trạm hợp bộ, nâng cấp và xây dựng mới hơn 128 km đường dây trung áp với tổng nguồn vốn đầu tư gần 160 tỷ đồng.
Công trình đưa vào sử dụng nhằm tiếp tục nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Bảo đảm cung cấp điện an toàn phục vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
đây là công trình chào mừng đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh lâm đồng lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm